Theo thông tin dự báo khí tượng thủy văn tại khu vực miền Trung Tây Nguyên, hiện tượng El Nino diễn biến phức tạp, gây nắng nóng gay gắt, hạn hán trên diện rộng và có thể kéo dài đến giữa năm
Vì thế, các địa phương trên khu vực đã triển khai nhiều phương án quyết liệt để vừa chống hạn, phục vụ nước tưới cho hạ du. Ghi nhận của phóng viên Truyền hình Nhân dân tại khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Tại tỉnh Gia Lai đang trải qua đợt nắng nóng kỷ lục với nhiệt độ cao có thể vượt qua mức cao nhất đã từng ghi nhận năm
Dự báo giữa tháng 4 và tháng 5, nhiệt độ ở một số nơi trên địa bàn tỉnh này sẽ lên tới trên 41 độ C, kết hợp với lượng mưa thấp khiến mực nước ở nhiều ao, hồ, thủy lợi sụt giảm nghiêm trọng, thậm chí có nơi đã cạn kiệt.
Hạn hán đang diễn ra với mức độ ngày càng nghiêm trọng tại nhiều địa phương như Kabang, Chư Pa.
Mang Yang, Đắc Đoa, Phú Thiện, Đức Cơ và Chư Prong.
Tỉnh Gia Lai đã yêu cầu các sở ngành phối hợp chặt chẽ trong chỉ đạo, kiểm tra, giám sát việc duy trì dòng chảy tối thiểu ở hạ du các công trình thủy điện, thủy lợi, lập kế hoạch xả nước về hạ du để phục vụ sản xuất, sinh hoạt của người dân.